Khi người dùng các ứng dụng này bị lừa, rất ít cơ hội để có thể lấy lại được số tiền đã mất.
Bởi hầu hết các đối tượng lừa đảo dạng này đều ẩn danh, không bao giờ để lộ những thông tin quan trọng như quê quán, ngày tháng năm sinh và tên thật của mình. Cái khó nhất của cái.
Việc này thì là thứ nhất rằng là đối tượng là mình không rõ về con mạng hình hình ảnh, vì rằng là nếu mà muốn xác định được ai ai dùng một cái mạng Zalo, cái người trực tiếp dùng mạng Zalo đấy là hiện tại đang rất khó khăn. Cái thứ hai là cái mạng Bingo đấy bản thân ở Việt Nam cũng không xác định được ai là cái chủ cái tài khoản đấy, ai là cái ID đấy sử dụng là con người cụ thể.
Tên có thể hàng 1.000 người, hàng triệu người người ta đăng ký một cái tên đấy, nên là cái đấy khó khăn nhất của cơ quan điều tra.
Không xác định về rõ con người, bị hại không biết bị mặt và người ta chỉ giao dịch qua tài khoản, một tài khoản ảo của một người khác.
Người ta không nhận tiền mà quy đổi ra kim cương, đấy là cái rất khó khăn cho cơ quan điều tra khi mà đi bắt giữ đối tượng.
Ngoài ra, rất nhiều người dân mất tiền vì quá ngây thơ.
Khi vội tin vào những cuộc điện thoại từ số lạ.
Mạo danh là người của công ty điện lực.
Các đối tượng đe dọa nạn nhân sẽ bị phạt hàng chục triệu đồng.
Nếu không thanh toán hóa đơn tiền điện phát sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tăng sự nguy hiểm, bọn chúng còn dọa chuyển hồ sơ sang cho cơ quan bảo vệ pháp luật.
Khiến cho chị Kim Anh, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Dễ dàng rơi vào bẫy. Hắn mới điện tới nói chị nhà chị nộp tiền điện bị trễ, chuẩn bị là chiều nay là điện là cấp điện nhà chị. Bà chị nói ủa chị trễ nhưng mà chị mới chuyển khoản qua.
Nhưng mà chị còn mất nợ một cái tiền điện ở trong thành phố Hồ Chí Minh nữa. Một chiêu thức lừa đảo kinh điển nữa cũng khiến rất nhiều người dân mất tiền.
Đó là giả danh lực lượng cảnh sát giao thông.
Gọi điện thông báo thanh toán hóa đơn.
Vi phạm giao thông.
Chiêu thức này cũng giống như trên.
Đó là đánh vào sự nhẹ dạ cả tin.
Hay đúng hơn là sự ngây thơ.
Thiếu hiểu biết pháp luật của người dân.
Để lừa đảo.
Các đối tượng sẽ dùng lời lẽ uy hiếp, đe dọa.
Đưa ra cơ quan bảo vệ pháp luật.
Như tòa án.
Để nạn nhân bối rối, sợ hãi.
Và làm theo những yêu cầu của bọn chúng.
Qua đây là người dân cũng nên nâng cao cái ý thức cảnh giác.
Đối với những đối tượng lợi dụng mạo danh cảnh sát giao thông.
Mình gọi điện là yêu cầu nộp phạt chuyển khoản.
Thì phải cảnh giác với những đối tượng này.
Để tránh cái việc là bị mất mát.
Biển tiền bạc tài sản.
Một trường hợp nữa cũng rất đáng lưu tâm.
Nạn nhân lại là nam giới.
Bị chiếm đoạt tiền mua thẻ game.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng Nguyễn Công Đức.
Sử dụng điện thoại cá nhân.
Nhắn tin đến số điện thoại của đại lý thẻ game.
Với nội dung là.
Số tiền đã được chuyển đến tài khoản ngân hàng của đại lý.
Nhưng thực chất.
Đức đã dùng thủ thuật tẩy xóa.
Thay đổi số dư tài khoản.
Để gửi đến số điện thoại khách hàng.
Và sau đó chiếm đoạt tiền nạp game.
Chỉ trong vài tháng.
Đức đã thực hiện hơn 6.000 cuộc điện thoại.
Lừa hơn 4.000 người trên cả nước.
Với số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Cách họ lừa được mình là.
Họ làm mình mất tập trung.
Để dễ dàng.
Kiểm soát theo cái ý của họ.
Làm cho mình.
Không để ý được cái điện thoại.
Hoặc là không kiểm tra được trong.
Tài khoản của mình có tiếp hay không.
Và họ cứ gọi liên tục.
Và nhắn tin liên tục.
Để yêu cầu mình bán tiền.
Mình không cảnh giác.
Tôi soạn nhắn.
Giống với ngân hàng mà họ đã gửi cho mình.
Tôi có bảo.
Với bị hại là.
Tôi chuyển xong.
Là.
Gửi thẻ luôn cho tôi.
Có sự kiện khuyến mại trong game.
Và sau khi tôi đã gửi.
Tin nhắn đến cho họ.
Tôi có điện cho họ.
Luôn và liên tục.
Tôi bảo họ gửi thẻ cho tôi.
Tránh trường hợp họ đọc được tin nhắn.
Đó là tin nhắn giả.
Tự soạn thảo ra một cái tin nhắn giả.
Theo cái cú pháp của ngân hàng.
Người bị hại đang dùng.
Sau đó là gửi trực tiếp vào số điện thoại.
Sử dụng một số điện thoại khác.
Gửi trực tiếp vào đến số điện thoại của người bị hại.
song song với việc gửi số điện thoại đấy
đối tượng sẽ gửi đến số điện thoại của người bị hại
Đối tượng này gọi điện liên tục.
Bằng Zalo cũng như là bằng số điện thoại.
Để thúc ép cũng như là để cho người bị hại.
Cuốn vào cái thủ đoạn của đối tượng.
Dẫn đến cái việc mà.
Không có thời gian cũng như là.
Khả năng để kiểm tra cái tài khoản ngân hàng của mình.
Cũng như là cái việc.
tài khoản ngân hàng của mình đã nhận được tiền hay chưa
Từ đó là người bị hại là.
Liên tục chuyển cái thẻ game.
Cũng như là cái tài sản của mình cho cái đối tượng.
Như vậy có thể thấy rằng.
Các đối tượng lừa đảo bằng hình thức gọi điện.
Hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Tuy nhiên, người dân cũng đã mất cảnh giác.
Từ đó vô tình trở thành.
Bị hại của các đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Cơ quan chức năng.
Không bao giờ làm việc qua điện thoại.
Mà bao giờ cũng có văn bản giấy tờ.
Hoặc làm việc trực tiếp nếu chúng ta có sai phạm.
Tất cả các cuộc gọi tự xưng.
Là người của cơ quan công an, viện kiểm sát.
Tòa án, ngân hàng.
Hay công ty điện lực, công ty nước sạch.
Có tính chất đe dọa.
Thì cần hết sức cảnh giác.
Tuyệt đối không làm theo lời hướng dẫn của các đối tượng.
Mà phải thông báo ngay cho cơ quan chức năng.
Để được hỗ trợ kịp thời.